Vừa qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Công an huyện Tân Phước.
Đã phá tụ điểm tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Qua mạng internet tại nhà ông Nguyễn Thái Huy, chú huyện Tân Phước.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã bắt giữ 14 đối tượng, thu giữ một máy vi tính, một TV.
85 triệu 770 nghìn đồng và tạm giữ 6 xe mô tô, 9 điện thoại di động cùng một số tăng vật liên quan.
Được biết tụ điểm đánh bạc trên do hai đối tượng Nguyễn Thái Huy và Nguyễn Văn Vũ cùng cư trú huyện Châu Thành tổ chức.